Để có tiền đánh bạc online, một đối tượng đã trộm 220 triệu đồng của anh ruột rồi giả vờ báo công an.
Đối tượng vừa bị công an phường 7 thành phố Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ.
Ngày 29 tháng 10, Công an phường 7 thành phố Bạc Liêu tiếp nhận tin báo về việc một tiệm làm tóc trên địa bàn xảy ra mất trộm hơn 200 triệu đồng.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Xuân Lộc, sinh năm 2001.
Trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, hiện đang sinh sống cùng gia đình anh trai tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, Lộc khai nhận thời gian gần đây liên tục thua cờ bạc online nên nảy sinh ý định trộm tiền của anh mình.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10, Lộc đã trộm 150 triệu đồng nhưng không bị phát hiện nên đến ngày 29 tháng 10, Lộc tiếp tục lấy thêm 70 triệu đồng.
Sợ bị người nhà nghi ngờ nên sau khi lấy trộm tiền, Lộc đã chi hô lên là phát hiện một kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền rồi báo công an.
Khám xét phòng ngủ của Lộc, lực lượng công an thu giữ gần 90 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.